Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ 5 trong chuỗi đợt lạnh kỷ lục trong vòng 20 năm qua.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, nhiệt độ vẫn xuống thấp, cộng với tình trạng mưa giá đã ảnh hưởng mạnh đến nhiều vùng rau tại khu vực ngoại thành.
Ghi nhận tại các chợ dân sinh cho thấy giá rau đã bắt đầu tăng, trong khi tại các vùng trồng rau đã cho thấy những thiệt hại ban đầu.
Nếu tình trạng lạnh giá còn kéo dài, vụ rau đông xuân của người dân chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng đáng kể, đặc biệt khi chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán, thời điểm nhu cầu tiêu dùng tăng mạnh.
Hợp tác xã rau Văn Đức, một trong những vựa rau lớn nhất khu vực ngoại thành Hà Nội.
Ngày thứ 5 trong đợt rét kỷ lục.
Trong khi những cây rau trưởng thành đã được người dân thu hoạch vội vã, thì những cây con lại đang có khả năng chết dần vì không thể chống chọi lại cái rét kỷ lục.
Căng bạt kín bốn bề. Nhưng nông dân tại đây tỏ ra khá bi quan với tình hình thu hoạch rau trong vụ này.
Cái vụ rau này thì tôi cho là bây giờ thời tiết đang rất khắc nghiệt, mà nhất là cái khu vực Trung Quốc rồi là ở Mẫu Sơn rồi Sa Pa tầm này là tuyết.
Tôi 40 năm nay tôi chưa thấy một cái.
Tiết nào nó phủ này, khi mà mưa vừa mưa như này vừa khi nắng lên là vùng rau là sẽ thối nhũn hết.
Cả hợp tác xã có khoảng 250 héc ta rau, cung cấp chủ yếu vào nội thành Hà Nội.
Nếu thời tiết thuận lợi, những cây rau con này đáng lẽ sẽ cho thu hoạch dần từ đây đến Tết.
Nhưng với tình trạng giá rét hiện nay, không ai dám chắc chúng có thể đủ lớn để thu hoạch hay không.
Giá rau bán ra vì thế đã tăng nhanh chóng từ mức từ 2 đến 5 nghìn đồng một kg rau cải đầu vụ.
Giờ tăng lên 10.000 đồng một kg và chắc chắn sẽ còn tăng từ đây đến Tết.
Phần do chi phí vận chuyển tăng khi trời trở rét, phần do biến động nguồn cung.
Giờ rét như thế này thì cây rau nó còng lại, thì phục vụ Tết thì nó sẽ có phần như vậy là tăng lên.
Rất là ảnh hưởng đến rau vì thời tiết lạnh như này cây rau con là không phát triển được.
Mà cây rau đã có kế hoạch để phục vụ cho Tết thì lại không phát triển kịp để mà thu hoạch, như vậy là phục vụ cho Tết.
Ghi nhận tại các chợ nội thành càng củng cố thực tế này khi giá tất cả các loại rau đều tăng gấp đôi so với mấy ngày trước đây.
Thậm chí nhiều loại rau như rau muống, rau cải còn không có mà bán do bị dập nát và hư hại quá nhiều.
Quá đắt luôn, mà nó tăng gấp đôi, có cái thì gấp rưỡi, còn đa số là gấp đôi.
Mà rau gì cũng đắt, không có rau gì mà rau muống thì hỏng hết.
Rau muống bị gió bắc nó táp, nó cháy đầu lá, cho nên là không thu hoạch được rau muống, đâm ra cái lượng rau nó hụt.
Còn các cái dạng rau cải thì nó phải nước mưa thế này nó dập, cho nên là nó đắt, mà hơn nữa là nó rét thì nó lại chậm lên.
Bình thường thì tôi mua 20.000 cả hai bữa rau của nhà tôi thì bây giờ tôi phải mua 30.000.
Giá cả thường thì là rau ấy, đặc biệt là những ngày rét này thì.
Có tăng hơn ngày thường bởi vì là thời tiết mưa rét thế này thì rau nó lên chậm.
Không chỉ vùng ngoại thành Hà Nội mà tại các vựa rau khác ở khu vực Bắc Bộ cũng cho thấy tình trạng chung.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình hình giá rét có thể kéo dài đến hết tháng 1.
Và tiếp tục lặp lại 1 đến 2 đợt nữa trong tháng 2 tới.
Đây cũng là cao điểm thu hoạch rau của vụ đông xuân.
Khả năng rau xấu, dập nát do ảnh hưởng của mưa, lạnh và thậm chí là tuyết là rất lớn. Do vậy nông dân nên.
Chủ động các biện pháp tránh rét cho rau.
Tuy nhiên, nhận định chung cho thấy xu hướng khan hiếm nguồn cung rau trong dịp Tết.